Lần đầu tiên tại huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh, ngay giữa ban ngày, có một đối tượng đã ngang nhiên xông vào quán cà phê, liều lĩnh cầm dao đâm bị hại.
Hành vi vi phạm pháp luật này không chỉ ngang nhiên thách thức pháp luật mà ẩn giấu đằng sau đó là cả một âm mưu thâm độc với thủ đoạn hết sức manh động, đặc biệt có yếu tố nước ngoài.
Hàng loạt các mắt xích của vụ án như cóc, chuột đã lần lượt được tìm ra, để rồi cuối cùng kẻ chủ mưu cầm đầu ở nước ngoài đã buộc phải lộ diện.
Chương trình hồ sơ vụ án kỳ này mời quý vị cùng theo dõi.
Chuyên án 0222G do Công an tỉnh Trà Vinh điều tra khám phá.
Chị Lý Thanh Thảo là chủ quán cà phê Sìn tại ấp Hòa Hảo, xã Phước Hảo, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Quán cà phê nằm giáp ranh giữa hai huyện Châu Thành và Cầu Ngang này trước đây khá đông khách.
Kể từ ngày 10 tháng 2 năm 2022, chị Thảo không mở bán đều như mọi khi.
Nguyên nhân bắt đầu từ một vụ việc mà chính chị là nạn nhân.
Vụ việc xảy ra khoảng 15 h 40 phút ngày 10 tháng 2 năm 2022.
Khi chỉ có mình chị Thảo đang ở quán thì có hai thanh niên chở nhau bằng xe máy đi tới hỏi mua cà phê.
Một đối tượng đỗ xe đứng bên ngoài chờ, đối tượng còn lại đi hẳn vào bên trong quán.
Rồi bất ngờ lấy một con dao giấu sẵn trong người tấn công hai nhát vào bụng chị Thảo.
Sự việc xảy ra chớp nhoáng, sau đó hai thanh niên này lên xe máy tẩu thoát.
Chị Thảo được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh.
May mắn thoát chết nhưng tỷ lệ thương tật là 57%.
Do sức khỏe bị ảnh hưởng và tâm lý sợ hãi, nên hiện tại chị Thảo không dám mở lại quán cà phê của mình.
Thủ đoạn của đối tượng nó ra tay đó thì nó lợi dụng lúc là cái bị hại này ở nhà có một mình.
Nó từ chỗ đó nó manh động nên nó ra tay là như vậy.
Còn quá trình lại hiện trường thì phải nói luôn là sau khi mình.
Khám nghiệm hiện trường để mà thu lại cái dấu vết các vật liệu để liên quan thì hầu như là trống rỗng.
Không có cái gì để lại cái hiện trường.
Thời điểm đó, cơ quan điều tra đã tiến hành song song nhiều biện pháp nghiệp vụ để xác định manh mối về hai đối tượng gây án.
Tuy vậy, công tác tiếp cận với bị hại và gia đình ban đầu gặp nhiều khó khăn.
Do chị Thảo bị thương nặng và tâm lý hoảng sợ, chưa cung cấp được nhiều thông tin cho cơ quan điều tra.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn, lực lượng công an thu giữ một số nguồn tin.
Bị hại và gia đình có mối quan hệ khá phức tạp.
Đối với gia đình của bị hại này, trong cái thời gian gần đây thì nó cũng xảy ra rất nhiều cái mâu thuẫn ở tại cái nơi mà xảy ra vụ án.
Như là trong cái tranh chấp về cái đất đai chưa được giải quyết, đôi bên chưa dứt khoát.
Nói chung là nó có nhiều cái thành phần này.
Một trong những thông tin khiến cơ quan điều tra chú ý nhất đó là mâu thuẫn trong việc hùn vốn làm ăn liên quan đến đất đai của chị Thảo.
Tuy nhiên, qua làm việc, bị hại cũng như là gia đình có xu hướng chối bỏ về những mâu thuẫn trong việc tranh chấp đất đai của mình.
Họ cung cấp rằng chị Thảo có hùn vốn mua đất với một số người nhưng đã trả tiền sòng phẳng giữa.
Các bên nên không có tranh chấp mâu thuẫn.
Chính vì điều này khiến cơ quan điều tra gặp khó khăn trong việc thu thập thông tin và xác minh về những mối liên hệ có thể phát sinh mâu thuẫn gây ra sự việc.
Khi chúng tôi làm việc thì nói là đất tiền tôi trả rồi.
Nhưng thực tế cái mâu thuẫn ở đây là chưa trả tiền.
Chính vì cái mâu thuẫn đó là không chịu khai báo.
Chúng tôi là rất khó khăn trong việc để xác định đối.

Có nhiều nguồn tin khác nhau, tuy nhiên cơ quan điều tra ngay từ đầu đã đặt ra giả thuyết.
Sự việc bắt nguồn từ những mâu thuẫn trong tranh chấp làm ăn, chứ không phải là mâu thuẫn do thủ tức cá nhân hay tình ái.
Để làm rõ vụ việc, song song với việc xác minh những nguồn tin đã nắm được.
Cơ quan điều tra trực tiếp xác minh, giả soát, sàng lọc tất cả các đối tượng có tiền án, tiền sự.
Trên địa bàn về tội cố ý gây thương tích, nghiện ma túy, cờ bạc, bất minh về kinh tế.
Cả những đối tượng lạ mặt xuất hiện trên địa phương thời gian qua.
Đặc biệt, hiện trường vụ án là điểm giáp danh giữa hai huyện Châu Thành và Cầu Ngang.
Nên việc rà soát này được triển khai trên cả hai huyện.
Mở rộng ra cả huyện Duyên Hải và thành phố Trà Vinh với số lượng khoảng trên 300 đối tượng.
Sau khi lập danh sách và loại cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra đã khoanh vùng được 7 đối tượng nghi vấn.
Và tiến hành từng bước điều tra, xác minh sâu về 7 người này.
Công an trích xuất camera ở nhà bị hại.
Và những nhà dân trên toàn bộ quốc lộ 53 từ phía huyện Châu Thành đến thành phố Trà Vinh và ngược lại.
Được thực hiện với tốc độ nhanh nhất.
Khoảng 14 giờ, 14 giờ rưỡi thì có là một chiếc xe Vision là chạy từ cái hướng là cầu ngang chạy về hướng Trà Vinh, chạy qua.
Cái quán mà chỗ cái địa điểm mà chỗ ấp Trà Cuôn, xã Phước Hảo, huyện Châu Thành thì chỗ đó là đối tượng gây án. Thì đối tượng là hai đối tượng.
Xe Vision màu đen đỏ này cũng dòng lại ngay địa điểm quán thì có một đối tượng xuống là gây án. Chiếc xe Vision màu đen chở hai đối tượng, người cầm lái mặc áo đỏ, người ngồi sau mặc áo thun màu đen, đội mũ bảo hiểm màu vàng, bịt khẩu trang kín. Đối tượng đi vào quán thực hiện hành vi đâm bị hại có vóc người tầm thước, hơi ốm. Các đối tượng đã có hành vi thăm dò trước khi vào gây án, hành động nhanh gọn, không sơ suất, chứng tỏ đây là